Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, qua khảo sát, phần lớn các doanh nghiệp có quy mô nhỏ khó tiếp cận các nguồn vốn vay ưu đãi.
Và ít có cơ hội đẩy mạnh xúc tiến thương mại để phát triển doanh nghiệp.
Đây là thông tin được Hội đồng Doanh nghiệp và Nhà đầu tư tại Thành phố Hồ Chí Minh, trực thuộc Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đưa ra trong sự kiện mới đây.
Thực tế cho thấy, dù tập hợp 270 doanh nghiệp, nhà đầu tư có năng lực, uy tín.
Nhưng do ít có cơ hội gặp gỡ, xúc tiến thương mại với các thị trường đa dạng và khó tiếp cận các nguồn vốn vay ưu đãi.
Đã ảnh hưởng nhiều đến hoạt động sản xuất kinh doanh, phát triển của cộng đồng doanh nghiệp.
Do đó, với sự hỗ trợ của Phòng Công nghiệp và Thương mại Việt Nam VCCI.
Mỗi doanh nghiệp trong cộng đồng doanh nghiệp và nhà đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng.
Tới đây sẽ hỗ trợ về thông tin pháp luật, kinh tế, lao động, thúc đẩy liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Và có điều kiện để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của doanh nghiệp trong tranh chấp thương mại nếu có xảy ra.
Từ đó thúc đẩy sự phát triển và khẳng định vai trò của kinh tế tư nhân.
Góp phần quan trọng vào sự tăng trưởng chung của nền kinh tế hiện nay.